Ngay sau khi Dương Thị Minh Thanh và Trần Văn Quý cùng chú tại thành phố Huế gian cảnh để móc trộm túi xách.
Bên trong có 2,1 triệu đồng và một chỉ vàng của một nạn nhân.
Tổ công tác đội hình sự công an tp Huế và công an phường Đông Ba đã mật phục bắt giữ.
Quá trình điều tra mở rộng, Thanh và Quý khai nhận với thủ đoạn móc trộm cắp xe.
Hai đối tượng cùng với Nguyễn Thị Bé và Trần Đình Phong cùng chú tại thành phố Huế.
Còn gây ra ba vụ trộm cắp tài sản khác, lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Hiện công an tp Huế đã tạm giữ hình sự đối với Thanh, riêng Quý, Bé và Phong.
Cho gia đình bảo lãnh để tiếp tục điều tra. Phần cuối.
Thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng với tội cướp tài sản.
Đối tượng Tạ Quang Dũng sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Nguyễn Huy Tuấn sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Vĩnh Lại, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Thiều Quang Đức, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại khu 5, xã Đồng Luận, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.